Thực hiện chương trình kiểm tra giám sát việc thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do Thứ trưởng Lê Quân làm trưởng đoàn đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Triển khai các văn bản của Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các sở ban ngành.
Các cơ quan chức năng hướng dẫn Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố thực hiện thống nhất việc hỗ trợ cho các nhóm đối tượng gặp khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 theo đúng nguyên tắc.
Kết quả tính đến ngày 12 tháng 5, toàn tỉnh đã chi trả cho 4 nhóm đối tượng gồm người có công, bảo trợ xã hội, hộ nghèo và hộ cận nghèo với tổng kinh phí chi trả hơn 160 tỷ đồng, đạt hơn 98%, trong đó có 3 huyện đạt hơn 99%.